Động đồng hồ đếm ngược chào mừng tuần lễ cấp cao APEC 2017 do Ủy ban Quốc gia APEC 2017 và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức.
Chủ tịch nước đã đi kiểm tra công tác chuẩn bị cơ sở vật chất tại các khu vực phục vụ hội nghị APEC 2017 tại Đà Nẵng.
Đồng thời yêu cầu các tiểu ban và thành phố Đà Nẵng cần đẩy nhanh tiến độ xây dựng, bảo đảm hoàn thành đúng kế hoạch và chất lượng công trình.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 sẽ diễn ra từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11.
Tại thành phố Đà Nẵng, với điểm nhấn là hội nghị lần thứ 25 các nhà lãnh đạo kinh tế APEC, có sự tham dự của khoảng 10.000 đại biểu, doanh nghiệp và phóng viên báo chí quốc tế.
Tại thành phố Phan Thiết, hôm nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Bình Thuận.
Về kết quả triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ 2015-2020 và tình hình kinh tế xã hội địa phương năm 2015.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã báo cáo với Thủ tướng cùng đoàn công tác về tình hình kinh tế xã hội năm 2016.
Những tháng đầu năm 2017 và kiến nghị một số vấn đề để hỗ trợ Bình Thuận phát triển.
Phát biểu ý kiến kết luận tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bình Thuận cần phát huy nguồn lực tiềm năng lợi thế, phát triển.
Để mang tầm cỡ quốc gia, khu vực về năng lượng, khai thác chế biến titan, du lịch.
Trong trung hạn, Bình Thuận phải tiếp tục đi lên bằng ba chân kiềng: du lịch dịch vụ, công nghiệp chế biến và nông nghiệp.
Thủ tướng nhấn mạnh trong năm 2017 và các năm tiếp theo, Bình Thuận tiếp tục thực hiện tốt các nghị quyết số 19, 35, 60 của Chính phủ.
Về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, tháo gỡ, hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, thúc đẩy khởi nghiệp.
Đổi mới sáng tạo, đẩy nhanh thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Phần đầu đến năm 2020 có trên 7 doanh nghiệp.
Trước đó, sáng cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công khu phức hợp nông nghiệp công nghệ cao chăn nuôi bò.
Và chế biến các sản phẩm từ sữa do công ty cổ phần sữa Thông Thuận làm chủ đầu tư.
Hôm nay tại phiên họp thứ 9, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn đối với hai bộ trưởng.
Lao động Thương binh và Xã hội, Thông tin và Truyền thông dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đây là lần đầu tiên diễn ra hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14.
Phiên chất vấn và trả lời chất vấn được tổ chức trực tuyến tới 63 tỉnh thành phố trong cả nước và phát thanh truyền hình trực tiếp để cử tri cả nước theo dõi.
Sáng nay trong phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung đã nêu lên những nguyên nhân.
Xảy ra tình trạng học viên cai nghiện trốn trại tại một số tỉnh là do bị cai nghiện bắt buộc nên dẫn đến tâm lý bất ổn.
Chống đối của các học viên, đội ngũ cán bộ tại các trung tâm cai nghiện rất mỏng dẫn đến tình trạng quản lý chưa chặt chẽ.
Về vấn đề hiện nay vẫn còn 28.500 hồ sơ người có công đã kê khai nhưng chưa được hưởng chế độ, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung khẳng định đây là 28.500 trường hợp mới chỉ kê khai.
Trong khi có những trường hợp tự kê khai hoặc cung cấp địa chỉ hồ sơ hoặc kê khai hộ, chứ chưa thể xác định được 28.500 người này đã đúng là người có công.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung cũng khẳng định trong năm 2017, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ tiếp tục tập trung khắc phục những hạn chế trong công tác chính sách nói chung.
Trong đó có chính sách về người có công để người có công được hưởng đúng chế độ của nhà nước.
Vào chiều nay tại phiên chất vấn với Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, các đại biểu đã gửi tới trưởng ngành thông tin truyền thông những vấn đề nổi cộm hiện nay.
Như vấn đề tin nhắn rác, sim giác gây bức xúc trong dư luận, vấn đề liên quan đến an ninh thông tin mạng.
Trả lời vấn đề này, ông Trương Minh Tuấn, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông cho rằng từ tháng 10 năm 2016 đã có hơn 20 triệu sim rác được thu hồi, nhưng vẫn chưa khắc phục được triệt để vấn nạn sim rác.
Vấn đề an ninh thông tin mạng, Bộ trưởng Trương Minh Tuấn cho rằng đây là vấn đề rất nóng không chỉ ở Việt Nam mà các nước trên thế giới cũng rất quan tâm.
Bộ cũng đã triển khai giải pháp hợp tác quốc tế với doanh nghiệp nước ngoài nhằm ngăn chặn thông tin xấu, độc hại, vi phạm pháp luật Việt Nam.
Bộ đã thiết lập đầu mối với Google và Facebook, sau đó là các doanh nghiệp khác nhằm tăng cường trao đổi kinh nghiệm để xử lý các vấn đề này.
Sáng nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn khảo sát số 3 Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng về đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng, tình hình tổ chức bộ máy tại thành phố.
Sau khi nghe Thành ủy Hải Phòng báo cáo về thực hiện đổi mới phương thức lãnh đạo của Đảng.
Tình hình tổ chức bộ máy trên địa bàn thành phố Hải Phòng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Sau 30 năm đổi mới, bên cạnh những kết quả thành tiệu mà chúng ta đạt được, Ban Chấp hành Trung ương nhận thấy còn có những hạn chế yếu kém trong công tác tổ chức bộ máy.
Đồng thời yêu cầu đổi mới cả về phương thức lãnh đạo lẫn tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị là cần thiết.
Xuất phát từ thực tiễn khách quan, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ cách mạng trước mắt cũng như lâu dài của cách mạng nước ta.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận thành phố Hải Phòng đã cố gắng bứt phá trong phát triển.
Đoàn công tác ghi nhận và sẽ tổng hợp báo cáo với Ban chỉ đạo đề án Trung ương 6 theo quy định.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị thành phố Hải Phòng tiếp tục nghiên cứu, xem xét, tổng kết.
Đóng góp bổ sung những vấn đề về cơ sở lý luận và thực tiễn cho đề án.
Với slogan vô cùng ấn tượng, khi công nghệ tiến lên phía trước sẽ không ai bị bỏ lại phía sau.
Sáng nay 18 tháng 4, tập đoàn Viettel đã chính thức khai trương mạng 4G đồng loạt trên cả nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tham dự và phát biểu chỉ đạo trực tuyến qua 4G.
Gửi lời chúc mừng đến tập đoàn Viettel và toàn ngành công nghệ thông tin Việt Nam.
Phó Thủ tướng đánh giá cao những đóng góp của Viettel trong việc xây dựng và phát triển hệ sinh thái tri thức cho người Việt.
Với mong muốn tạo ra hạ tầng kết nối siêu băng rộng có chất lượng tốt nhất.
Ngay từ khi bắt đầu cung cấp dịch vụ.
Viettel đã lắp đặt 36.000 trạm thu phát sóng, phủ sóng 90% dân số, 100% trạm thu phát sóng.
Sử dụng hoàn toàn công nghệ 4 thu 4 phát, cho phép mở rộng vùng phủ sóng lên 1,4 lần.
Và tăng tốc độ download lên gần hai lần để giúp cho người dân ở cả vùng nông thôn, vùng sâu, vùng xa có thể sử dụng dịch vụ.
Đến thời điểm hiện tại, Viettel đã hoàn chỉnh tốc độ và mạng lưới để sẵn sàng cung cấp dịch vụ 4G trên cả nước.
Với tốc độ download trung bình từ 30 đến 50 megabit trên giây.
Nhanh hơn mạng 3G từ 7 đến 10 lần.
Viettel cam kết sẽ mang đến cho khách hàng nhiều tiện ích hơn nữa với các gói cước 4G đa dạng.
Bên cạnh đó, Viettel cũng hy vọng với 4G, công nghệ thông tin sẽ được ứng dụng rộng rãi vào nhiều lĩnh vực như y tế.
Giáo dục, nông nghiệp, du lịch, đặc biệt là phát triển chính phủ điện tử và hỗ trợ các hoạt động hành chính công.
Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hôm nay, Thủ tướng Sri Lanka đã tham dự diễn đàn đầu tư.
Việt Nam Sri Lanka tại Hà Nội.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Sri Lanka đã nhấn mạnh về những tiềm năng to lớn.
Trong hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Theo đó, để phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương sớm đạt mục tiêu 1 tỷ usd.
Trong những năm tới, chính phủ Sri Lanka sẽ nỗ lực đẩy mạnh các lĩnh vực hợp tác hiện nay.
Tích cực triển khai hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Cũng như danh mục các lĩnh vực khuyến khích đầu tư giữa hai nước.
Đồng thời thực thi sửa đổi và ký mới các văn kiện hợp tác cho phù hợp với tình hình mới.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam.
Và Sri Lanka có xu hướng tăng trưởng khả quan khi đạt mốc 192 triệu đô la Mỹ trong năm 2015.
Và đã tăng lên 325,6 triệu đô la Mỹ vào năm 2017.
Tính đến hết năm 2016, Sri Lanka có 15 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký là 83,77.
Triệu đô la Mỹ, đứng thứ 48 trên 110 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Hai bên đã có sự hợp tác tốt đẹp và đạt hiệu quả cao trong các lĩnh vực như nông nghiệp.
Thủy sản, dệt may, chế tác đá quý, đồ trang sức.
Cũng tại Hà Nội hôm nay, Bộ Ngoại giao đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Thúc đẩy vai trò của truyền thông trong tuyên truyền về cộng đồng ASEAN.
Đây là dịp giới thiệu cho các cơ quan báo chí các nguồn tư liệu thông tin để khai thác.
Xây dựng các chủ đề, loạt bài viết về những lợi ích cụ thể của cộng đồng ASEAN.
Đưa cộng đồng ASEAN đến gần hơn với người dân.
Trải qua chặng đường 50 năm hình thành và phát triển, ASEAN ngày nay đã trở thành một cộng đồng.
Và là một trong những tổ chức khu vực thành công nhất.
Asean đang tích cực phát huy những kết quả đã đạt được và làm sâu sắc tiến trình liên kết.
Để hiện thực hóa một cộng đồng ASEAN dựa trên luật lệ nhằm tăng cường sự gắn kết.
Và bản sắc chung trên cơ sở.
Các mục tiêu và nguyên tắc của hiến chương ASEAN.
Với các thông tin về cam kết xóa bỏ thuế quan, hàng rào kỹ thuật, cam kết tự do hóa và thuận lợi hóa đầu tư.
Các thỏa thuận tạo điều kiện thuận lợi cho giao thông vận tải cho cả hành khách và hàng hóa.
Các chương trình hợp tác về giáo dục, các chương trình tạo thuận lợi cho du lịch.
Giao thông vận tải, kinh tế, lao động di cư được cung cấp tại hội thảo.
Các cơ quan báo chí truyền thông sẽ tạo lập được các mối liên hệ công tác.
Kênh thông tin để tiếp tục trao đổi, hợp tác trong việc thông tin về cộng đồng ASEAN.
Thông qua những bài viết phóng sự sẽ giúp tuyên truyền về ASEAN hướng tới người dân.
Lấy người dân làm trung tâm, tạo cơ sở cho việc đóng góp vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực.
Tiếp tục chương trình với một số thông tin đáng chú ý khác.
Hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đã phổ biến các quy định về gói tín dụng 10.000 tỷ đồng.
Hỗ trợ cho các doanh nghiệp đầu tư phát triển sản xuất trong lĩnh vực công nghiệp và công nghiệp phụ trợ.
Đây là một chủ trương nhằm thực hiện 7 chương trình đột phá của thành phố về phát triển doanh nghiệp.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định phát triển công nghiệp hỗ trợ có vai trò quan trọng trong việc nâng cao tỷ lệ nội địa hóa.
Gia tăng giá trị và sức cạnh tranh của các sản phẩm công nghệ, góp phần tăng thu ngân sách và thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành quyết định số 15 ngày 16 tháng 3 năm 2015.
Trong đó quy định về vốn hỗ trợ kích cầu không quá 200 tỷ đồng cho một dự án, thời hạn cho vay 7 năm.
Và thành phố sẽ hỗ trợ lãi suất cho 100% số vốn vay và hỗ trợ 50% đối với vốn vay.
Những danh mục được thành phố hỗ trợ thuộc 4 ngành công nghiệp trọng yếu như cơ khí, hóa chất, nhựa, cao su.
Chế biến lương thực, thực phẩm, điện tử, công nghệ thông tin, ngành truyền thống dệt, may da giày được hỗ trợ lãi suất.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 4, biên đội tàu cảnh sát biển 8003.
Và 8004 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã bắt đầu thực hiện nhiệm vụ kiểm tra liên hợp.
Nghề cá Vịnh Bắc Bộ lần thứ nhất năm 2017 với lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên, góp phần gìn giữ và phát triển tình đoàn kết.
Hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Bắt đầu từ ngày 17 tháng 4, biên đội tàu cảnh sát biển 8004 và cảnh sát biển 80.
Đã lên đường thực hiện hải trình kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Lần thứ nhất năm 2000.
Lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc sẽ chính thức tuần tra, kiểm soát trong vòng 3 ngày.
Bắt đầu từ ngày 18 tháng 4 đến ngày 20 tháng 4 tại vùng biển Vịnh Bắc Bộ.
Kính thưa quý vị và các bạn, đây là lần thứ 13 lực lượng cảnh sát biển hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Tiến hành kiểm tra liên hợp nghề cá trên Vịnh Bắc Bộ.
Thông qua hoạt động này thì cho thấy ý thức chấp hành pháp luật của ngư dân hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Đã được nâng lên rõ rệt. Đồng thời.
Thông qua hoạt động tuần tra chung đã góp phần nâng cao tình đoàn kết hữu nghị giữa ngư dân và lực lượng thực thi pháp luật trên biển.
Của hai nước Việt Nam và Trung Quốc.
Là hoạt động được tổ chức thường niên, hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ Việt Nam Trung Quốc.
Góp phần giữ gìn và phát triển tình đoàn kết, hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Thực hiện tốt thỏa thuận chung trong việc kiểm tra liên hợp nghề cá giữa cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc.
Đồng thời góp phần giữ gìn, bảo tồn và khai thác bền vững nguồn tài nguyên, sinh vật biển.
Hoạt động kiểm tra liên hợp nghề cá năm 2017 cũng nhằm tăng cường công tác quản lý tàu cá hoạt động trên vùng biển.
Của hai nước và trao đổi nghiệp vụ của lực lượng thực thi pháp luật trên biển Việt Nam Trung Quốc.
Qua hoạt động tuần tra, kiểm tra, giám sát chung sẽ giúp lực lượng cảnh sát biển Việt Nam Trung Quốc.
Nắm chắc tình hình an ninh trật tự trên biển, tuyên truyền, xử lý vi phạm nghề cá bằng giải pháp nhân đạo.
Giúp ngư dân hai nước chấp hành nghiêm pháp luật và quy định khai thác thủy sản trong vùng nước hiệp định ở Vịnh Bắc Bộ.
Chuyển sang các thông tin quốc tế đáng chú ý.
Kế hoạch triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD của Mỹ tại Hàn Quốc sẽ được lùi thời điểm.
Theo đó, hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin thời điểm này hiện chưa xác định.
Tuy nhiên sẽ được quyết định sau cuộc bầu cử Tổng thống Hàn Quốc dự kiến diễn ra vào tháng 5 tới.
Hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc dẫn lời một quan chức cấp cao trong chính phủ Hàn Quốc.
Cho biết nước này và Mỹ đều chung quan điểm sẽ không thể hoàn tất kế hoạch lắp đặt hệ thống THAAD trên lãnh thổ Hàn Quốc.
Trước thời điểm diễn ra cuộc bầu cử tổng thống nước này vào ngày 9 tháng 5 tới.
Hai bệ phóng di động và một số bộ phận của THAAD đã được chuyển tới một căn cứ quân sự Mỹ ở Hàn Quốc từ đầu tháng 3 vừa qua.
Làm gia tăng đồn đoán về khả năng lá chắn tên lửa của Mỹ sẽ sớm được triển khai trước cuộc bầu cử Tổng thống Hàn Quốc.
Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc khẳng định khó có thể hoàn tất việc triển khai hệ thống THAAD trong thời gian ngắn. الذي تعتبرها استعدادا للحرب. رحاب علاء.
Cảnh sát Pháp ngày hôm nay bắt giữ hai thanh niên với cáo buộc âm mưu tiến hành một vụ tấn công tại nước này.
Trong thời gian diễn ra cuộc bầu cử tổng thống vòng 1 sắp tới.
Các nguồn tin từ cảnh sát và tòa án cho biết các nghi can 23 và 29 tuổi đã bị các nhân viên tình báo Pháp bắt giữ.
Tại thành phố Marseille, miền nam nước Pháp. Cảnh sát đã truy lùng hai đối tượng này trong vài ngày qua.
Theo nguồn tin trên, một trong hai đối tượng đã cải sang đạo Hồi trong thời gian ngồi tù.
Vụ bắt giữ trên diễn ra chỉ vài ngày trước thềm cuộc bầu cử tổng thống vòng 1 diễn ra vào ngày 23 tháng 4 tới.
An ninh đã được tăng cường trên toàn nước Pháp. Bộ Nội vụ Pháp thông báo ngoài lực lượng chống khủng bố.
Hơn 50.000 cảnh sát và hiến binh sẽ được huy động để bảo đảm an ninh tại 67.000 điểm bỏ phiếu.
Hồi tháng 3 vừa qua, cảnh sát Pháp cũng bắt giữ 19 đối tượng tình nghi âm mưu tấn công khủng bố.
Tại nước Anh, Thủ tướng Anh Theresa May vừa kêu gọi tiến hành tổng tuyển cử trước thời hạn vào ngày 8 tháng 6 tới.
Thông báo của bà May được đưa ra trong bối cảnh Anh đang xúc tiến quá trình đàm phán rời Liên minh châu Âu EU, hay còn gọi là Brexit.
Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định Anh cần tiến hành ngay cuộc tổng tuyển cử trước khi các cuộc thương lượng chi tiết về Brexit bắt đầu.
Bà May cũng khẳng định đây là cách duy nhất để bảo đảm ổn định chính trị trong nhiều năm tới khi Anh đang xúc tiến quá trình đàm phán rời EU.
Thủ tướng Anh cho biết vào ngày mai, bà sẽ công bố dự luật mở đường cho việc tiến hành bầu cử trước thời hạn.
Theo quy định hiện nay của Anh.
Cuộc tổng tuyển cử tới của Anh dự kiến diễn ra vào năm hai nghìn.
Quyết định của Thủ tướng Anh được đưa ra sau cuộc họp nội các.
Bà May được chỉ định làm Thủ tướng Anh thay ông David Cameron hồi tháng 6 năm ngoái.
Sau khi đa số cử tri Anh bỏ phiếu đồng ý rút Anh khỏi EU.
Cũng tại nước Anh, chính phủ Anh đang cân nhắc cấp thị thực cho các thanh niên của Liên minh châu Âu.
Tìm kiếm việc làm trong các ngành sử dụng lao động trình độ thấp như xây dựng và chăm sóc tại Vương quốc Anh.
Nhằm tránh nguy cơ thiếu lao động trong các ngành này.
Đối tượng dự kiến được xét cấp thị thực là các công dân EU tuổi từ 18 đến 30 đến Anh làm việc.
Tuy nhiên, họ sẽ không được phép mang theo người phụ thuộc và sẽ không được nhận các khoản trợ cấp xã hội như trợ cấp nhà ở.
Việc cấp thị thực này dựa trên chương trình lưu chuyển lao động trẻ của Bộ Nội vụ Anh.
Trong khuôn khổ chương trình này, thanh niên từ các nước như Australia, Canada, New Zealand và Monaco.
Được cấp thị thực vào Anh làm việc trong thời gian tối đa 24 tháng.
Hết thời gian lao động cho phép, họ không được phép gia hạn thị thực.
mặc dù chính phủ anh chưa công thức
Công bố chi tiết về hệ thống nhập cư giai đoạn hậu Brexit.
Song các bộ trưởng nước này thừa nhận khả năng sẽ phải cho phép các lao động EU có trình độ thấp đến Anh làm việc.
Sau khi chương trình lưu chuyển tự do giữa EU và Anh kết thúc.
Theo thống kê, người nhập cư chiếm tới 14% lực lượng lao động trong lĩnh vực bán lẻ, khách sạn và nhà hàng của Anh.
Và những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.